Chúng ta đã hoàn thành và hoàn thành vượt mức toàn bộ 13 chỉ tiêu kế hoạch đề ra.
Trong đó tăng trưởng GDP đạt 6,81%, kế hoạch là 6,7.
Sản xuất kinh doanh tiếp tục phục hồi và phát triển toàn diện trên cả ba lĩnh vực công nghiệp, nông nghiệp và dịch vụ.
Đây là kết quả đáng mừng mà Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã đánh giá cao và ghi nhận.
Tại hội nghị tổng kết công tác năm 2017 và triển khai nhiệm vụ năm 2018 của Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Năm 2017, bên cạnh những thuận lợi, Bộ Kế hoạch và Đầu tư cũng gặp nhiều khó khăn.
Khối lượng nhiệm vụ được giao rất lớn trong khi yêu cầu về đổi mới của Đảng và Nhà nước.
Cũng như đòi hỏi từ thực tiễn rất cao, nhưng bộ đã cơ bản hoàn thành tốt nhiệm vụ đặt ra.

Tuy nhiên, Bộ Kế hoạch Đầu tư vẫn còn một số ít nhiệm vụ được giao chưa hoàn thành đúng tiến độ.
Chất lượng chưa đáp ứng yêu cầu.
Công tác xây dựng văn bản quy phạm pháp luật tuy đã có nhiều cố gắng nhưng vẫn còn những hạn chế lúng túng.
Công tác phối hợp giữa các đơn vị trong và ngoài bộ.
Có lúc có mặt còn lòng lẻo.
Thủ tướng yêu cầu cơ chế điều hành vĩ mô kết nối các lĩnh vực đầu tư.
Thương mại tài chính tiền tệ, giá cả thị trường cần phải được đảm bảo.
Tiếp tục hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường định hướng chủ nghĩa.
Để mà đổi mới mô hình kinh tế, để mà cơ cấu lại nền kinh tế.
Cái này các đồng chí phải có những cái đề xuất thường xuyên hơn.
Để mà thực hiện cái nhiệm vụ.
Đổi mới.
Cơ cấu, đổi mới mô hình tăng trưởng.
Hoàn thiện cơ chế, công khai cơ chế để mà phân bổ sử dụng hiệu quả nguồn lực.
Trong xã hội, nhất là chất lượng hiệu quả đầu tư công.
Làm sao có bộ tiêu chí này một cách tương đối rõ ràng.
Để mà phân bổ đầu tư công, nhất là trong cái niên hạn sắp đến.
Đặc biệt, đề xuất các giải pháp để hữu hiệu.
Để phát triển doanh nghiệp nhỏ và vừa, nhất là kinh tế tư nhân.

Bên cạnh đó, Bộ phải tiếp tục sử dụng nguồn lực từ đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Trong đó có định hướng chiến lược.
Việt Nam bây giờ có quyền chọn lọc đầu tư nước ngoài để phát triển đất nước.
Mà luật pháp của chúng ta cũng đã công nhận đầu tư nước ngoài.
FDI này cũng là một thành phần phát triển kinh tế đất nước.
Nhất là một làn sóng, một số làn sóng đầu tư mới.
Từ Nhật Bản, từ Hàn Quốc, từ các nước EU và cả Đài Loan vân vân.
Trung Quốc nữa.
Thủ tướng đề nghị Bộ Kế hoạch Đầu tư thực hiện tốt nhiệm vụ tổ trưởng tổ điều phối kinh tế vĩ mô.
Tăng cường công tác phối hợp nghiên cứu, phân tích và dự báo kinh tế vĩ mô.
Chủ động xây dựng các báo cáo, các kịch bản, kịp thời tham mưu với Thủ tướng Chính phủ.
Các giải pháp chỉ đạo điều hành kinh tế vĩ mô.
Hôm nay 15 tháng 1 tại Hà Nội, Tổng cục Tiêu chuẩn Đo lường Chất lượng thuộc Bộ Khoa học và Công nghệ.
Đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2017 và những mục tiêu nhiệm vụ năm 2018.
Theo đó, công tác quản lý chất lượng của một số hoạt động vượt mức 200% khối lượng công việc.
Năm 2017, Tổng cục đã hoàn thành các nhiệm vụ được giao như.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
Thúc đẩy mô hình sản xuất thông minh, đô thị thông minh, nông nghiệp hữu cơ.
Thực hiện cơ chế một cửa quốc gia và một cửa ASEAN tạo thuận lợi thương mại.
Đặc biệt, trong năm 2017, Bộ Khoa học và Công nghệ đã ban hành thông tư số 02.
Để hỗ trợ phương thức quản lý từ tiền kiểm sang hậu kiểm theo tinh thần nghị quyết 19.
Theo đó, hàng hóa phải kiểm tra trước thông quan từ 100% cắt giảm còn 9%.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Bộ Khoa học Công nghệ Chu Ngọc Anh đã đánh giá cao.
Những thành công mà Tổng cục Tiêu chuẩn Đo lường Chất lượng đạt được trong năm 2017.
Đồng thời cũng lưu ý về trách nhiệm của Tổng cục trong năm 2018.
Tiếp tục là lực lượng nòng cốt.
Xung kích của ngành khoa học công nghệ để có thể hoàn thành tốt mục tiêu mà Đảng.
Nhà nước và Bộ Khoa học Công nghệ giao cho.
Chiều nay, Bộ Công an tổ chức họp báo để thông tin về tình hình kết quả công tác công an năm 2000.
Phương hướng nhiệm vụ công tác năm hai nghìn hai mươi.
Thượng tướng Bùi Văn Nam, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì họp báo.
Tại cuộc họp, trước câu hỏi của phóng viên về tội danh cụ thể.
Và tiến trình điều tra liên quan đến ông.
Phan Văn Anh Vũ, tức Vũ Nhôm, Trung tướng Trần Đăng Yến.
Phó Tổng cục trưởng Tổng cục An ninh Bộ Công an cho biết.
Hiện nay, ngoài hành vi cố ý làm lộ bí mật nhà nước.
Còn nhiều hoạt động kinh tế đang điều tra, công an đang tiếp tục làm rõ.
Sẽ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Đối với Phan Anh Vũ thì hiện nay cũng ngoài một số các hành vi, có nhiều cái hành vi khác liên quan trong cái hoạt động kinh tế.
Thì đang điều tra, thế nên là những cái này thì những cái nội dung đó thì cơ quan điều tra cũng đang để tiếp tục làm rõ và theo cái sự chỉ đạo.
Bảo đảm làm sao xử lý nghiêm về mặt pháp luật.
Bảo đảm nó khách quan và tuân thủ theo các quy định pháp luật.
Liên quan đến câu hỏi của báo chí về vụ việc đánh bạc quy mô lớn trên mạng đang được dư luận quan tâm.
Trung tướng Trần Đăng Yến cho biết, đến nay cơ quan công an đã khởi tố vụ án và đang điều tra.
Trong quá trình điều tra, tiếp tục phát hiện những vấn đề liên quan đến vụ án.
Lãnh đạo Bộ Công an có quan điểm chỉ đạo xử lý nghiêm minh.

Đánh bạc của cơ quan điều tra của Phú Thọ đang làm thì thực tế ở đây là.
Cái này theo chỉ đạo từ cái công tác nghiệp vụ của các cái lực lượng chức năng của bộ cũng như của công an Phú Thọ.
Thì lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo cho các cơ quan, các cái cục nghiệp vụ của Bộ Công an.
Trong đó có cả các lực lượng bộ cùng phối hợp cùng công an Phú Thọ.
Và giao cho giám đốc công an Phú Thọ đã chỉ đạo cơ quan an ninh điều tra.
Để mà tổ chức. Hiện nay cũng đã khởi tố vụ án và cũng đã quá trình đang điều tra.
Còn trong quá trình điều tra nó tiếp tục phát hiện có những vấn đề gì liên quan đến ai.
Thì đều có cái quan điểm của lãnh đạo bộ là sẽ chỉ đạo để xử lý nghiêm túc.
Phát biểu kết thúc buổi họp báo, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đánh giá những thành tích của ngành công an năm 2017, trong đó có sự đóng góp của các đơn vị và báo chí.
Đồng thời mong muốn thời gian tới.
Báo chí sẽ phản ánh nhiều.
Gương điển hình trong lực lượng công an nhân dân. Thành ủy Hải Phòng vừa tổ chức hội nghị cán bộ hoàn thành toàn thành phố.
Quán triệt học tập và triển khai kế hoạch, chương trình hành động thực hiện các nghị quyết hội nghị.
Lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Để nghị quyết Trung ương 6 đi vào thực tiễn cuộc sống, Thành ủy Hải Phòng yêu cầu các cấp ủy Đảng.
Chính quyền, đoàn thể và các tầng lớp nhân dân phải thể hiện bằng chương trình hành động cụ thể, thiết thực.
Nhất là tiếp tục thực hiện việc luân chuyển, bổ sung, kiện toàn bộ máy, triển khai công tác kiểm tra.
Giám sát theo chương trình, kế hoạch, đổi mới công tác quản lý đầu tư xây dựng cơ bản.
Phân cấp mạnh mẽ hơn nữa việc quản lý nguồn chi, quản lý đầu tư xây dựng cơ bản.
Trong năm 2018, Hải Phòng đẩy mạnh thực hiện chủ đề năm tăng cường kỷ cương thu chi ngân sách.
Cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, phấn đấu phát triển đột phá các chỉ tiêu kinh tế xã hội. Xin được tiếp tục những thông tin đáng chú ý khác.
Hôm nay, Ban An toàn Giao thông tỉnh Đồng Nai đã có văn bản kiến nghị Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Chỉ đạo tạm dừng thu phí tại trạm thu phí BOT cầu Đồng Nai thuộc Công ty Cổ phần Đầu tư Xây dựng cầu Đồng Nai.
Nguyên nhân vì nhà đầu tư BOT không nghiêm túc phân luồng, bảo đảm an toàn giao thông.
Tại nút giao ngã tư Vũng Tàu khiến xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông chết người.
Theo thống kê, tại khu vực hầm chui ngã tư Vũng Tàu.
Đã xảy ra 9 vụ tai nạn giao thông, làm chết 6 người, bị thương 7 người.
Tại dự án cầu An Hảo, hệ thống chiếu sáng và đèn tín hiệu không hoạt động hơn một tháng nay.
Ban an toàn giao thông tỉnh Đồng Nai nhiều lần có văn bản nhắc nhở và yêu cầu khắc phục.
Nhưng công ty cổ phần đầu tư xây dựng cầu Đồng Nai vẫn không thực hiện.
Trước tình hình trên, Ban An toàn Giao thông Đồng Nai đề nghị Cục Quản lý Đường bộ 4.
Xem xét việc thực hiện trách nhiệm của nhà đầu tư đối với việc bảo đảm an toàn giao thông.
Tại các khu vực nêu trên. Đồng thời, kiến nghị Tổng cục Đường bộ Việt Nam chỉ đạo.
Việc dừng thu phí tại trạm thu phí ngã tư Vũng Tàu cho đến khi nhà đầu tư thực hiện xong những tồn tại nêu trên.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm bảo vệ Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018.
Mới đây, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên đã phá thành công.
Chuyên án ma túy 118G bắt giữ một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tang vật thu tại chỗ là hai bánh heroin.
Vào khoảng 17 h ngày 14 tháng 1, tại khu vực thị trấn Mường Ảng, huyện Mường Ảng.
Tỉnh Điện Biên, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh đã phát hiện và bắt.
Giữ đối tượng Hạ Thị Si, sinh năm 1993, trú tại bản Háng Trự, xã Phì Nhừ, huyện Điện Biên Đông.
Tỉnh Điện Biên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Tang vật thu tại chỗ gồm hai bánh.
Heroin, một xe máy, một điện thoại di động và một số vật chứng khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, bước đầu Hạ Thị Si khai nhận đã mua số ma túy trên tại khu vực biên giới.
Đang trên đường mang đi tìm cách tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ. Hiện chuyên án đang được.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Vào lúc 9 giờ sáng nay, một ngư dân bị đau bụng dữ dội nghi là đau ruột thừa cấp trên tàu cá NA 90535 TS.
Của ngư dân phường Quỳnh Phương, thị xã Hoàng Mai đã được đồn biên phòng Quỳnh Phương, bộ đội biên.
Phòng Nghệ An điều động phương tiện đưa vào bờ đi cấp cứu kịp thời.
Sáng ngày 15 tháng 1, đồn biên phòng Quỳnh Phương đã nhận được tín hiệu đề nghị cứu hộ từ tàu cá.
Mang biển kiểm soát NA 90535 TS do có ngư dân Hồ Văn Hiếu, sinh năm 1981, ở khối Quyết Tiến.
Phường Quỳnh Phương bị đau bụng dữ dội cần cấp cứu. Đồn biên phòng Quỳnh Phương đã kịp thời điều.
Động một cano và bốn cán bộ chiến sĩ nhanh chóng tiếp cận tàu cá. Hơn 9 giờ cùng ngày, anh Hiếu đã.
Được quân y đồn biên phòng Quỳnh Phương tiếp cận, khám sơ cấp cứu, chuyển tuyến kịp thời trong tình trạng đau dữ dội.
Chuyển sang phần tin quốc tế, mối quan hệ Hàn Quốc và Triều Tiên đang được hai bên nỗ lực cải.
Thiện. Trong động thái mới nhất, ngày hôm nay Triều Tiên đã đề nghị tiếp tục tổ chức đàm phán cấp.
Chuyên viên với phía Hàn Quốc về việc Bình Nhưỡng cử đoàn vận động viên tham dự Thế vận hội mùa đông.
Pyeongchang tháng tới.
Phía Seoul cho biết nếu đạt được nhất trí, vận động viên của hai miền Triều Tiên sẽ cùng tham.
Gia diễu hành dưới một ngọn cờ tại lễ khai mạc Thế vận hội.
Theo Bộ Thống nhất Hàn Quốc, Triều Tiên đã đề nghị hai bên gặp nhau vào 10 giờ sáng ngày 17 tháng 1 tới.
Tại làng đình chiến Panmunjom để thảo luận chi tiết về việc cử đoàn vận động viên tham gia Thế vận hội.
Olympic và Paralympic mùa đông Pyeongchang. Seoul có nhiều khả năng sẽ chấp thuận đề xuất này. Ngoài.
Ra nếu hai bên thống nhất được thì vận động viên hai miền Triều Tiên sẽ cùng nhau diễu hành dưới.
Lá cờ thống nhất Triều Tiên, lá cờ màu trắng có biểu tượng bán đảo Triều Tiên màu xanh ở giữa.
Tại lễ khai mạc của Thế vận hội Pyeongchang. Seoul cũng đang đề xuất ghép đội hình hockey nữ của hai.
Bên thành một đội. Dự kiến hai miền Triều Tiên cũng sẽ tham gia cuộc đối thoại do Ủy ban Olympic.
Quốc tế tổ chức vào ngày 20 tháng 1 tại Luzern, Thụy Sĩ và để đảm bảo an toàn cho đoàn của Triều.
Tiên tham dự Thế vận hội, cơ quan cảnh sát quốc gia Hàn Quốc sẽ tăng cường an ninh tại những địa.
Điểm mà đoàn Triều Tiên lưu lại và tới thăm. Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov ngày hôm nay cho.
Biết Nga sẽ nỗ lực để bảo vệ thỏa thuận hạt nhân Iran, bất chấp việc Mỹ đe dọa rút khỏi thỏa thuận.
Này, ngày 12 tháng 1 vừa qua, Tổng thống Mỹ Donald Trump khẳng định sẽ hoãn thi hành các.
Biện pháp trừng phạt nhằm vào Tehran, nhưng cảnh báo đây sẽ là lần cuối cùng.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov.
Nhận định Iran đã thực thi đầy đủ thỏa thuận hạt nhân mang tên Kế hoạch Hành động chung toàn.
Diện đã được ký kết giữa Tehran với nhóm P5+1 gồm Anh, Pháp, Nga, Mỹ, Trung Quốc và Đức. Do.
Đó, việc thay đổi thỏa thuận này sẽ không thể chấp nhận được với Iran. Ông Lavrov cũng cảnh.
Báo sự sụp đổ thỏa thuận này còn gây tác hại cho các cuộc đối thoại với Triều Tiên.
Phản ứng về việc Tổng thống Mỹ Donald Trump gọi thỏa thuận hạt nhân là sai lầm thảm họa.
Phía Iran khẳng định sẽ tuân thủ thỏa thuận này chừng nào các bên còn tôn trọng cam kết.
Nhưng cũng sẽ từ bỏ nếu như Washington rút khỏi thỏa thuận.
Mặc dù Sydney, Australia đang trải qua một mùa hè nóng kỷ lục trong vòng 80 năm qua.
Có lúc vượt ngưỡng 47 độ C, nhưng vùng núi Hotham tại đây lại trải qua hiện tượng hiếm gặp.
Tuyết rơi giữa mùa hè. Khu vực nghỉ dưỡng Hotham nằm ở phía đông bắc Melbourne.
Cách thành phố này khoảng 375 km. Hiện tượng tuyết rơi giữa mùa hè đang thu hút được sự thích.
Thú của nhiều người. Nhiệt độ tại vùng Hotham đã giảm xuống dưới mức 0 độ C trong đêm ngày 14 tháng 1.
Khiến khu vực này chứng kiến một cảnh tượng kỳ thú của mùa đông vào giữa những tháng hè nắng.
Nóng. Giới chức địa phương khuyến cáo người dân sử dụng xe cơ giới cần hết sức cẩn trọng khi tham.
Gia giao thông sau sự kiện thời tiết hiếm gặp này. Hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời.
Sự cuối ngày của truyền hình nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.